Hiện nay đang được Ủy ban nhân dân tỉnh và huyện Lương Sơn triển khai dự án kè chống sạt lở.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, dự án chưa hoàn thành.
Nhận thức rõ được mối nguy hiểm do sạt lở đất đá trong mùa mưa bão.
Các hộ dân trong xóm đã thường xuyên chủ động khơi thông dòng chảy trong thời điểm có mưa to.
Chủ động phát hiện các dấu hiệu bất thường để tổ chức sơ tán người và tài sản đến địa điểm an toàn.
Chúng tôi là những người ở đây, ngay bản thân tôi đây là cũng gia đình là cũng nhà cũng ở gần cái khu sạt lở này. Cho nên là chúng tôi cũng mỗi một khi mà mưa đến thì cũng rất là lo sợ.
Và cũng là ủy ban xã nữa và huyện nữa là khi mà có mưa đến thì cũng về cũng kiểm tra.
Và cũng có là vận động nhân dân là những cái hộ là ở gần ở đây.
Thì khi mà thấy có sự nguy hiểm thì di rời ra cái chỗ an toàn.
Để kịp thời đối phó với diễn biến bất thường của thời tiết.
Cũng như chủ động phòng chống lũ bão.
Giảm nhẹ thiệt hại của thiên tai.
trong mùa mưa năm hai nghìn mười bảy
Tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo các cấp quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc phương châm bốn tại chỗ.
Gồm chỉ huy tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ.
Phương tiện vật tư tại chỗ.
Hậu cần tại chỗ trên nguyên tắc.
Phòng ngừa chủ động.
Ứng phó kịp thời.
Khắc phục khẩn trương và hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1025 cdttg.
Về chủ động ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả cơn bão số 2.
Thủ tướng yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn chủ trì.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
và các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục huy động phương tiện.
Lực lượng tập trung tìm kiếm.
Cứu nạn các thuyền viên của tàu vận tải biển.
VTB 26 còn đang gặp nạn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Kịp thời hỗ trợ các gia đình có người bị thiệt hại.
Do bão số hai.
Tập trung cứu chữa người bị thương.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình có người bị thiệt hại.
Hỗ trợ người dân ổn định đời sống.
Không để người dân bị thiếu đói.
Tiếp tục ra soát.
Chủ động sơ tán người dân ra khỏi các khu vực.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các khu vực có nguy cơ ngập lụt.
Để bảo đảm an toàn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Chủ động vận hành các hồ chứa.
Và triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho đê điều, hồ đập.
Tập trung khắc phục các công trình hạ tầng.
Bị hư hỏng do mưa bão.
Nhất là các công trình giao thông, thông tin liên lạc.
Hệ thống điện, thủy lợi.
Chủ động tiêu nước, chống úng ngập, bảo vệ sản xuất.
Huy động lực lượng hỗ trợ giúp đỡ nhân dân.
Sửa chữa nhà cửa, dọn vệ sinh môi trường.
Nhằm giúp người xem hiểu rõ hơn.
Về di sản nghệ thuật đạo Phật.
Đại sứ quán Ấn Độ vừa tổ chức buổi triển lãm.
Về di sản Phật giáo.
Triển lãm trưng bày những tác phẩm ảnh.
Về các di sản.
Và công trình mang nhiều ý nghĩa nhất.
Trong thế giới Phật giáo.
Với hơn 100 tác phẩm.
Của nhà nhiếp ảnh Binoy K. Baho.
Buổi triển lãm ảnh di sản Phật giáo.
Giúp người xem có một góc nhìn tổng thể.
Về những tượng đài và di sản nghệ thuật.
Về đạo Phật từ những năm tháng ban đầu.
Buổi triển lãm cũng đưa người xem.
Qua một chuyến hành hương bằng hình ảnh.
Về cuộc đời của Phật.
Đến nơi sinh của Đức Phật, nơi giác ngộ.
Buổi thuyết giảng đầu tiên và biệt ly cuối cùng.
Buổi triển lãm giới thiệu những bức ảnh.
Lấy từ Ấn Độ, Bangladesh, Sri Lanka.
Tây Tạng, Nepal, Bhutan, Afghanistan.
Và Kalmykia ở Nga, Trung Quốc, Mông Cổ.
Nhật Bản, Việt Nam, Myanmar, Thái Lan.
Những tác phẩm tại triển lãm.
Góc nhìn sâu sắc và thông điệp dịu dàng.
Và đầy tình thương của nghệ thuật Phật giáo.
Của nhiếp ảnh gia, nhà làm phim.
Và sử học gia về nghệ thuật.
Đại sứ quán Israel cũng vừa tổ chức.
Ngày sách Israel tại Việt Nam.
Đây là nỗ lực tiếp nối những hoạt động.
Trong việc tăng cường quan hệ hợp tác.
Cũng như tìm hiểu lẫn nhau.
Giữa hai đất nước Israel và Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực văn hóa.
Ngày sách Israel đầu tiên tại Việt Nam.
Là chuỗi hoạt động giới thiệu về sách.
Cũng như giao lưu giữa độc giả Việt Nam.
Và một số tác giả nổi tiếng người Israel.
Để nhằm hiểu rõ hơn về đất nước.
Và người dân nơi đây.
Cũng như nền tri thức văn hóa Do Thái.
Chương trình Ngày sách Israel tại Việt Nam.
Hơn 100 tài liệu quý.
Về dân tộc Israel và người Do Thái.
Tọa đàm hợp tác Việt Nam Israel.
Tiếp cận từ triết lý cốc nước đường.
Và tọa đàm về cuốn sách.
Hai nửa tình bạn.
Diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa.
Nghệ thuật Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 7.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị Việt Nam Lào.
Triển lãm Vẻ đẹp đất nước.
Và con người Lào.
Đem đến cho khán giả Việt Nam.
Và bạn bè quốc tế.
Có cơ hội được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của đất nước.
Văn hóa và con người Lào.
Thông qua góc nhìn nhiếp ảnh.
Qua đó tăng cường sự hiểu biết, tình hữu nghị.
Và hợp tác tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Triển lãm ảnh Vẻ đẹp đất nước.
Và con người Lào tại Việt Nam lần này.
Góp phần vào thành công của những ngày văn hóa du lịch Việt Nam.
Và những ngày văn hóa du lịch Lào.
tại việt nam hai nghìn mười bảy
Tạo nền tảng củng cố.
Tăng cường quan hệ giao lưu văn hóa Lào Việt.
ngày mười bảy tháng bảy
Tại Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Giáo dục Liên ngành.
ISIS thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam.
Cùng nhóm giáo sư đến từ Nhật Bản.
Đã thành lập nhóm vật lý Neutrino.
Tại Viện Nghiên cứu Khoa học và Giáo dục liên ngành.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động khoa học.
Gặp gỡ Việt Nam lần thứ mười ba.
Do Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam.
Bộ Khoa học và Công nghệ cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức.
Nhóm nghiên cứu vật lý neutrino.
Do giáo sư Tetsuyoshi Nakaya.
Trường Đại học Kyoto làm trưởng nhóm.
Và năm thành viên là những tiến sĩ.
Nhà khoa học đến từ Nhật Bản và Việt Nam.
Hướng nghiên cứu chính trước mắt của nhóm.
Là vật lý neutrino.
Một trong những hướng nghiên cứu chính.
Của khoa học vật lý đương đại.
Với những phát kiến về vật lý mới.
Đã vượt quá mô hình chuẩn.
Đây là hướng nghiên cứu được sự quan tâm đặc biệt.
và sôi động của khoa học thế giới.
Giải thưởng Nobel vật lý năm hai nghìn.
Và giải thưởng đột phá năm hai nghìn mười chín.
Đều dành cho những nghiên cứu.
Đóng góp liên quan đến.
Nghiên cứu neutrino là nghiên cứu khoa học cơ bản.
Cách tiếp cận nhiều vấn đề.
Với một phương pháp đơn giản.
Không chỉ có thể áp dụng trong khoa học.
Mà còn trong cả cuộc sống.
Và các vấn đề của mỗi đất nước.
Trong phần tin tiếp theo.
Hành trình đỏ giọt máu nghĩa tình.
Cần có thêm cơ chế chính sách.
Hỗ trợ người dân bảo vệ rừng.
Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức buổi gặp mặt.
Tri ân thân nhân các anh hùng liệt sĩ.
Và các đồng chí thương binh lực lượng cảnh sát giao thông.
Qua các thời kỳ.
Trong quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Có 36 cán bộ chiến sĩ là thương binh.
Liệt sĩ qua các thời kỳ.
Và 13 thân nhân liệt sĩ đang công tác.
Tại phòng cảnh sát giao thông.
Những năm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã luôn quan tâm tổ chức thăm hỏi.
Tặng quà các đồng chí nhân các dịp kỷ niệm.
Báo cáo công an thành phố hỗ trợ.
Xây dựng nhà tình nghĩa cho thân nhân gia đình liệt sĩ.
Và cán bộ thương binh.
Kịp thời động viên, hỗ trợ về vật chất.
Cho gia đình cán bộ chiến sĩ gặp nạn.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Buổi tri ân là hoạt động ý nghĩa.
Bày tỏ lòng biết ơn và thể hiện truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Và tri ân những công lao đóng góp.
Của những cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Không quản ngại khó khăn vất vả.
Hy sinh sương máu, tính mạng.
Để bảo vệ sự bình yên của nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng.
Lòng yêu nước cho cán bộ chiến sĩ.
Nhất là thế hệ trẻ.
Từ đó trau dồi đạo đức cách mạng.
Rèn luyện bản lĩnh vì nhân dân phục vụ.
Của người cảnh sát giao thông công an thủ đô.
Sáng 17 tháng 7 tại Quảng Ngãi.
Ban tổ chức Hành trình đỏ năm hai nghìn
Phối hợp với tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Quảng Ngãi giọt máu nghĩa tình.
Hơn 1.500 tình nguyện viên là đoàn viên thanh niên.
Người dân tỉnh Quảng Ngãi đã tham gia.
Hiến máu tình nguyện.
Chương trình Hành trình đỏ giọt máu nghĩa tình.
Tổ chức tại Quảng Ngãi năm nay.
Có quy mô lớn và số lượng tình nguyện viên.
Tham gia nhiều hơn so với những năm trước.
Đông đảo đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu.
Trong đó nhiều trường hợp đã hiến máu tình nguyện.
Nhiều lần. Trong đợt này.
Quảng Ngãi có trên 1.000 đơn vị máu.
Được tiếp nhận từ các tình nguyện viên.
Cung cấp cho các bệnh viện, cơ sở y tế.
Sau 3 năm hưởng ứng chương trình.
Các cơ sở y tế Quảng Ngãi đã tiếp nhận.
Gần 14.000 đơn vị máu.
Đáp ứng 100% nhu cầu cấp cứu.
Và điều trị cho người bệnh.
Hành trình đỏ giọt máu nghĩa tình.
Đã kết nối qua các tỉnh.
Là dịp để người dân nâng cao nhận thức.
Về hoạt động tình nguyện đầy tính nhân văn này.
Với phương châm lấy chuyên môn.
Làm tình nguyện để phục vụ cộng đồng.
Trong những ngày qua, tuổi trẻ khối doanh nghiệp.
Trung ương và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham gia sôi nổi chiến dịch tình nguyện.
Kỳ nghỉ hồng lần thứ 16.
hè năm hai nghìn mười bảy
Chiến dịch ra quân hỗ trợ.
Người dân khó khăn chăm lo cho các em thiếu nhi.
Thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trên địa bàn thành phố và các tỉnh thành phía Nam.
Các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Vùng căn cứ cách mạng.
Vùng biên giới và biển đảo của Tổ quốc.
Nước bạn Lào.
Qua những cái việc làm thiết thực ý nghĩa.
Của cụm sản xuất.
Cụ thể là của các bạn đoàn viên thanh niên.
Trong chiến dịch tình nguyện Hồng.
Của lần thứ 16 này.
Giúp cho người dân có được những cuộc sống tốt hơn.
Cũng như là tạo điều kiện thuận lợi.
Cho bà con chúng ta.
Cũng như là khuyến khích các em học sinh.
Chúng ta có được những cái.
Nguồn động lực để chúng ta học giỏi.
Chúng ta vượt khó vươn lên.
Cũng như là các hộ dân bám rừng.
Ở huyện Cần Giờ chúng ta.
Tiếp tục ổn định cuộc sống.
Các chiến sĩ tình nguyện đã trao tặng.
Mươi suất quà cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Mươi phần quà cho trẻ em khuyết tật.
Mươi xuất quà cho các hộ bảo vệ rừng Cần Giờ.
Lắp đặt 10 tuyến hẻm.
Có hệ thống điện an toàn, tiết kiệm điện.
Cho các địa phương.
Lắp đặt hai trạm cấp cứu và xe lưu động.
Của thanh niên tại huyện Cần Giờ.
Bê tông hóa 5 tuyến hẻm nông thôn mới.
Cho các huyện ngoại thành.
Trong khuôn khổ chiến dịch.
Thì đoàn tổng ty thực hiện.
Các chương trình như là tuyến hẻm.
Có hệ thống điện an toàn.
Mỹ quan tiết kiệm.
Chương trình cùng bạn sử dụng điện an toàn tiết kiệm.
Chương trình chung cư văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Chương trình Nguồn sáng an toàn văn minh tiết kiệm.
Và chương trình tuyên truyền thanh toán tiền điện không dùng tiền mặt.
Cũng trong dịp này.
Các chiến sĩ tình nguyện sẽ thực hiện.
Các công trình thanh niên, nhà chờ xe buýt.
Sửa chữa hệ thống điện xuống cấp.
Ở hai trung cư cũ tại quận 1.
Ngoài ra các chiến sĩ tình nguyện còn trao tặng.
Một sân chơi thiếu nhi, một căn nhà hữu nghị.
Tại nước bạn Lào và tổ chức hiến máu tình nguyện.
Với sự tham gia của 1.000 bạn trẻ.
Bệnh viện quận Thủ Đức, Tp hcm.
Vừa phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân.
Thay khớp gối và tái tạo dây chằng.
Trong khi bệnh nhân này đang mang trong mình.
Căn bệnh hemophilia, bệnh rối loạn đông máu.
Đây là trường hợp đầu tiên trong cả nước.
Đã phẫu thuật thành công cho một ca bệnh.
Khó trong y khoa ở bệnh viện tuyến quận huyện.
Bệnh nhân được điều trị bệnh rối loạn đông máu.
Tại khoa nội tổng quát.
Bệnh viện quận Thủ Đức từ cuối năm hai nghìn.
Với các biến chứng như.
Sốt xuất huyết tiêu hóa, chảy máu răng.
Và xuất huyết khớp gối. Nhưng tình trạng bệnh nhân ngày càng nặng và không có dấu hiệu thuyên giảm.
Do khớp gối bị biến chứng nặng.
Để cứu sống bệnh nhân.
Bệnh viện quận Thủ Đức đã quyết định phẫu thuật.
Thay khớp gối nhân tạo.
Kết hợp tái tạo dây chằng gối phải cho bệnh nhân.
Hiện tại sau phẫu thuật.
Bệnh nhân ổn định, chưa phát hiện chảy máu vết mổ.
Và đang được tập vật lý trị liệu để phục hồi.
Xung quanh những thông tin về trào lưu anti vaccine trên mạng.
Trên một số trang mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Trong thời gian gần đây.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với một số chuyên gia.
Để thông tin rõ hơn về vấn đề này.
Về những thông tin bác bỏ tính hiệu quả.
Của vaccine trong phòng ngừa một số bệnh.
Hay vaccine gây ra bệnh tự kỷ cho trẻ.
Theo các chuyên gia.
Đây đều là những giả thuyết chưa được kiểm chứng khoa học.
Tiêm vaccine có thể gây một vài phản ứng phụ.
Nhưng đều có thể kiểm soát được.
Nếu phát hiện kịp thời.
Và xác suất một đứa trẻ bị sốc phản vệ.
Thấp hơn rất nhiều so với khả năng lây nhiễm dịch bệnh.
nếu trẻ không được tiêm vaccine.
Những trẻ không được tiêm vaccine khi nhiễm bệnh.
Sẽ khiến những em bé khác trong cộng đồng.
gặp rủi ro và dịch bệnh từ đó lây lan bùng phát.
Một ai đó.
Một trẻ em hay là một ai đó.
Không tiêm vaccine.
Cái trước tiên là cái nguy cơ mắc bệnh.
Đối với trẻ em đó.
Trong thời gian qua cũng có một số nước nào.
Cho rằng vấn đề nhân quyền.
Nên là không cần tiêm vaccine.
Cho rằng vấn đề tôn giáo.
Cũng không tiêm vaccine.
Cho rằng vấn đề gây bệnh tự kỷ.
Cũng không tiêm vaccine.
Thế thì cho rằng là một cái điều.
Cái gì nó cũng tự nhiên.
Cứ để cho con người có miễn dịch tự nhiên.
Thì không mắc bệnh.
Nhưng dịch đã bùng phát.
Ví dụ dịch sởi đã bùng phát.
Ví dụ ho gà cũng đã bùng phát.
Một vài lời về nhóm cho rằng tiêm phòng gây bệnh.
Một trong những truyền thuyết về vaccine phổ biến rộng rãi.
Là vaccine MMR gây ra chứng tự kỷ.
Quan điểm này đang lớn dần.
Mặc dù thực tế không có bằng chứng chứng minh điều đó.
Nghiên cứu sâu rộng của WHO cho thấy.
Không có bằng chứng cho thấy mối liên quan.
Giữa vaccine MMR và chứng tự kỷ.
Theo các chuyên gia.
Một loại vaccine được đưa vào sử dụng.
Là vì bệnh mà nó chủng ngừa.
Có số người mắc và tử vong.
Di chứng để lại nặng nề.
Và thực tế nhờ vaccine.
Đã có rất nhiều dịch bệnh được đẩy lùi và kiểm soát được.
Tầm quan trọng của vaccine.
Thì đã được toàn thể thế giới công nhận.
Và toàn thể nhân loại thừa nhận cái việc này.
Không còn nghi ngờ gì nữa.
Và không thể phủ nhận cái việc này.
Cho nên cái việc mà.
À.
Chống đối việc tiêm vắc xin.
Dẫn đến hệ lụy là một người sẽ lầm tưởng.
Hiểu lầm và không cho con em mình đi tiêm chủng.
Thì sẽ vô cùng nguy hiểm.
Những cái trẻ không được tiêm chủng.
Sẽ có nguy cơ rất cao.
Để bị mắc các cái bệnh truyền nhiễm.
Trước hết tôi muốn nhấn mạnh.
Một điều đó là vaccine bảo vệ cuộc sống.
Tiêm vaccine là một trong những biện pháp hiệu quả nhất.
Trong việc phòng chống các bệnh nguy hiểm đe dọa tính mạng.
Mỗi năm tiêm chủng đã bảo vệ.
triệu người trên toàn thế giới.
Ở Việt Nam, chương trình tiêm chủng được triển khai.
Từ những năm 80 đã góp phần cứu sống 42.000 người và trên 6,7 triệu trẻ em.
Được bảo vệ khỏi các bệnh.
Có thể phòng tránh bằng vaccine.
Chúng ta hãy tưởng tượng rằng trong vòng 30 năm qua.
Số lượng trẻ em mắc bệnh và chết.
Bởi các bệnh mà ngày nay có thể phòng tránh.
Bằng tiêm vaccine là cực kỳ lớn.
Những người không được tiêm vaccine.
Hoặc không tiêm đủ liều vaccine.
Những kinh nghiệm buồn này cho chúng ta thấy.
Không tiêm vaccine cho trẻ em.
Sẽ gây ra rủi ro cực kỳ lớn cho cộng đồng.
Hiện nay trên thế giới có 30 loại vaccine, hơn
hơn một trăm chín mươi quốc gia và vùng lãnh thổ
Đã đưa vaccine vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Để phòng tránh các loại dịch bệnh cho người dân.
Những trào lưu anti vaccine.
Có thể đưa ra thông tin không chính xác.
Gây hiểu lầm về những tác dụng to lớn của vaccine.
Và việc không tiêm chủng.
Sẽ gây ra nhiều hậu quả khôn lường cho trẻ.
Và cho cả cộng đồng.
Khoảng 13 viên ma túy tổng hợp thuốc lắc.
Có trọng lượng 3,2 kg.
Vừa bị công an Hải Phòng bắt giữ.
Trên địa bàn huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
hải phòng thành phố hải phòng
Tên bị bắt giữ khi đang mang theo số ma túy nói trên.
Là Hồ Kim Anh, 49 tuổi.
Và Nguyễn Văn Phát, 29 tuổi.
Cùng trú tại xã Bà Điền, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu chúng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên.
Từ Hà Nội về Hải Phòng tiêu thụ.
Thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Phòng PC 47 Công an thành phố Hải Phòng.
Đã khởi tố vụ án hình sự.
Tạm giữ hai đối tượng.
Đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, để bảo vệ rừng.
Bên cạnh tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Của lực lượng kiểm lâm và cơ quan chức năng.
Một giải pháp quan trọng hiện nay.
Đó là huy động người dân và cộng đồng.
Cùng tham gia bảo vệ rừng.
Tuy vậy, khi đời sống người dân vẫn còn nghèo khó.
Thì sẽ rất khó để họ tự nguyện tham gia bảo vệ rừng.
Chính vì vậy cần có thêm những cơ chế chính sách.
Trong việc giao khoán, khoanh nuôi bảo vệ rừng.
Cũng là vấn đề đặt ra hiện nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Đây là 5 đối tượng khai thác rừng trái phép.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể.
Bắt tạm giam mới đây.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng này đã khai nhận.
Trong 2 năm trở lại đây.
Đã chặt hạ 7 cây gỗ nghiến.
Với khối lượng trên 60 mét khối.
Tại vườn quốc gia Ba Bể.
Điều đáng nói những đối tượng này đều ở bản Cám.
Xã Nam Mẫu, khu vực thuộc vùng lõi.
Của vườn quốc gia Ba Bể.
Đời sống kinh tế của người dân ở đây còn nhiều khó khăn.
Chưa tính đến những đầu lậu thu mua.
Tổ chức khai thác vận chuyển lâm sản.
Trái phép qua những vụ phá rừng.
Tại vườn quốc gia Ba Bể gần đây.
Cho thấy đa phần người dân địa phương.
Chính là những đối tượng trực tiếp chặt phá rừng.
Ngoài nguyên nhân lợi nhuận cao.
Còn do người dân vẫn chưa thực sự sống được.
Nhờ vào rừng.
Theo báo cáo của vườn quốc gia Ba Bể.
Hiện nay có đến 45 thôn bản nằm trong vùng lõi.
Và vùng đệm.
Đa phần đời sống của bà con còn rất nhiều khó khăn.
Với tỷ lệ hộ nghèo chiếm đến trên 30%.
Tổ chức nhóm hộ.
Ký hợp đồng với chủ rừng để quản lý.
Và được trả tiền giao khoán.
Cũng như tiền dịch vụ môi trường rừng.
Đây rõ ràng là một chủ trương đúng.
Đặc biệt là với vườn quốc gia Ba Bể.
Khi số lượng người dân sinh sống tại đây.
Vẫn còn rất lớn.
Từ nguồn kinh phí hỗ trợ.
Nhiều hộ dân bước đầu đã được cải thiện.
Nâng cao mức sống.
Qua đó người dân cũng sẽ có trách nhiệm cao hơn.
Trong việc bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, từ những vụ việc phá rừng.
Ở vườn quốc gia Ba Bể gần đây cho thấy.
Việc giao khoán bảo vệ rừng ở đây.
Vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Và cần thêm những cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thậm chí là bố trí lại dân cư.
Để giảm bớt tác động đến rừng.
Tất cả các mức chi trả trên là rất thấp.
Với cái bảo vệ rừng theo.
24 thì được 200.000.
Với cái bảo vệ rừng.
Theo cái chi trả.
Thì là được khoảng độ 50 đến 70 nghìn.
Bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh nói chung.
Và vườn quốc gia Ba Bể nói riêng.
Vẫn là vấn đề nan giải.
Trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, có một thực tế.
Là nếu ở đâu người dân làm tốt công tác bảo vệ rừng.
Ở đó rừng sẽ không bị xâm hại.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tăng cường hiệu quả.
Trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Của các ngành chức năng.
Cần có thêm những cơ chế chính sách.
Để cuộc sống người dân ổn định từ rừng.
Tránh những xâm phạm trái phép đến rừng.
Trong phần tin quốc tế.
Thủ tướng Đức nhấn mạnh các nước EU.
Không nên chỉ tập trung vào Brexit.
Iraq đối mặt với nhiều thách thức.
Trong việc tái thiết lập Mosul.
Liên quan đến vấn đề nước Anh.
Đàm phán ra khỏi Liên minh châu Âu.
Còn gọi là Brexit.
Thủ tướng Đức vừa kêu gọi 27 nước thành viên của EU.
Cần hết sức tránh việc chỉ tập trung.
Vào đàm phán Brexit.
Mà sao lãng nhiệm vụ chính là tập trung vào tương lai của chính họ.
Phát biểu tại một sự kiện.
Ở thành phố Stralsund.
Tại khu vực bầu cử của bà ở bờ biển Baltic.
Thủ tướng Đức Angela Merkel nhấn mạnh.
Đức và Liên minh châu Âu EU.
Cần duy trì mối quan hệ tốt với Liên hiệp Anh.
Tuy vậy, bà cũng cảnh báo 27 nước EU.
Cần hết sức tránh việc quá chỉ tập trung.
Vào các cuộc đàm phán để chia tay với Anh.
Thay vào đó, các thành viên EU.
Cần tập trung vào tương lai của chính họ.
Trong bài phát biểu của mình.
Thủ tướng Đức cũng khẳng định.
Bà muốn giữ quan hệ hữu nghị giữa hai nước Mỹ và Đức.
Cũng như với Nga.
Nhưng giờ là lúc châu Âu phải chiến đấu cho số phận của chính mình.
Bà cũng cho rằng.
Thời mà châu Âu có thể hoàn toàn trông cậy vào một đồng minh nào đó đã qua.
Phát biểu của Thủ tướng Đức.
Thể hiện xu thế châu Âu.
Theo đuổi chính sách đối ngoại độc lập với Mỹ.
Liên minh châu EU hôm qua thông báo.
Áp đặt trừng phạt đối với 16 cá nhân.
Là quan chức cấp cao trong quân đội Syri.
Và các nhà khoa học được cho là liên quan.
Tới vụ tấn công bằng vũ khí hóa học tại nước này.
Quy định này nâng tổng số cá nhân.
Và tổ chức Syri bị EU trừng phạt.
Lên 255 người.
Và 67 tổ chức.
Theo thông báo của EU.
Các cá nhân trong danh sách.
Bị áp đặt trừng phạt vì vai trò của họ.
Trong hoạt động chế tạo và sử dụng vũ khí hóa học.
Chống lại dân thường.
Danh tính cụ thể của những người bị trừng phạt.
Sẽ được EU công bố vào hôm nay 18 tháng 7.
Tháng trước, tổ chức cấm vũ khí hóa học.
OPCW đã công bố báo cáo.
Trong đó kết luận.
Chất độc thần kinh sarin.
đã được sử dụng trong vụ tấn công ngày bốn tháng 4.
Tại thị trấn Khan Shaykhun, tỉnh Idlib.
làm ít nhất 87 người thiệt mạng.
Trong đó có trẻ em.
Bộ Ngoại giao Syri nghi ngờ tính xác thực của bản báo cáo.
Đồng thời chỉ trích các chuyên gia OPCW.
Đã không tới kiểm tra.
Tại nơi xảy ra vụ tấn công.
Dù chính phủ Syri đã có đề nghị chính thức.
Ngoại trưởng các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất Anwar Gargash.
Vừa khẳng định nước này không chịu trách nhiệm.
Về vụ tin tặc tấn công các trang mạng của Qatar.
Những vụ tấn công này được cho là góp phần.
Làm bùng phát căng thẳng ngoại giao.
Nghiêm trọng kéo dài trong một tháng nay.
Giữa Qatar với các quốc gia láng giềng Ả Rập.
Hôm 16 tháng 7.
Tờ Washington Post của Mỹ dẫn lời các quan chức Mỹ.
Cho biết UAE đã sắp xếp vụ tấn công.
Các trang tin tức và mạng xã hội của Qatar.
Hồi cuối tháng 5.
Theo đó đăng tải các tuyên bố sai sự thật.
Liên quan tới quốc vương Tamim bin Hamad Al Thani.
Của Qatar gây ra mâu thuẫn ngoại giao.
Theo bài báo.
Các quan chức hàng đầu trong chính phủ UAE.
Đã thảo luận về kế hoạch tấn công mạng ngày 23 tháng 5.
Và một ngày sau đó.
Trên trang web của hãng thông tấn Qatar xuất hiện bài báo.
Dẫn phát biểu của quốc vương Antony.
Với nội dung được cho là ca ngợi Iran.
Và phong trào Hồi giáo Hamas.
Hãng thông tấn Qatar đã nhanh chóng tuyên bố.
Bị tin tặc tấn công mạng và gỡ bỏ bài báo.
Tuy nhiên, Ả Rập Xê Út, UAE.
Bahrain và Ai Cập đã đồng loạt.
Chặn các kênh truyền thông của Qatar.
Và sau đó cắt đứt quan hệ ngoại giao.
Phát biểu tại diễn đàn ở London.
Ngoại trưởng Gargas khẳng định cáo buộc.
UAE đứng sau vụ việc là không đúng sự thật.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng ngoại giao.
Ông Gargash nhấn mạnh cần một giải pháp.
Khu vực và sự giám sát của quốc tế.
Ông cũng đánh giá việc Mỹ và Qatar.
Vừa ký biên bản ghi nhớ về chống khủng bố.
Là một diễn biến tích cực.
Theo kết quả.
Một cuộc thăm dò độc lập vừa được công bố.
Có tới 82% số người Philippines.
Được hỏi đánh giá cao thành quả.
Của Tổng thống nước này Rodrigo Duterte.
Sau một năm lãnh đạo đất nước.
Trong số những người tham gia thăm dò.
Chỉ có 5% không hài lòng.
Trong khi 13% không đưa ra câu trả lời.
Dứt khoát về Tổng thống Philippines.
Cuộc thăm dò do hãng Pulse Asia.
Tiến hành từ ngày hai mươi.
Đến ngày 29 tháng 6.
Với 1.200 người trên khắp Philippines.
Theo đó, tỷ lệ ủng hộ ông Duterte.
Cao nhất trong số các quan chức chính phủ.
Được nêu ra trong thăm dò.
Phó Tổng thống Maria Leonor Robredo.
Được 61% ủng hộ.
Và Chủ tịch Thượng viện Aquilino Pimentel.
Một năm cầm quyền vừa qua của ông Duterte.
Ghi dấu ấn với chiến dịch mạnh tay.
Chấn áp tội phạm ma túy.
Và ban bố thiết quân luật trên toàn tỉnh Mindanao.
Trong chiến dịch chống phiến quân.
Sau khi đánh bại được nhóm.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Ở Mosul, Iraq giờ đây đang phải.
Đối mặt với các nhiệm vụ lập lại ổn định.
Và tái thiết thành phố này.
Tuy nhiên, nhiệm vụ này được đánh giá sẽ gặp.
Rất nhiều thách thức khi Mosul giờ đây chỉ còn.
Đống đổ nát, các cơ sở hạ tầng đều hư hỏng.
Trong khi các nhu yếu phẩm rất khan hiếm.
Những gì còn lại trong thành phố Mosul hiện giờ.
Là các cửa hàng bị đổ sập.
Và nhà cửa đổ nát bởi các cuộc không kích.
Và các cuộc tấn công pháo binh.
Điều này khiến cho việc tái thiết gặp nhiều khó khăn.
Quân đội Iraq và dân quân người Shiite.
Sau khi giải phóng Mosul.
Đã giúp người dân xây dựng lại nhà cửa.
Đây là đất nước của chúng tôi.
Như bạn nhìn thấy.
Thành phố đã bị phá hủy nặng nề.
Chúng tôi đã đánh đuổi được IS ra khỏi thành phố.
Giờ nhiệm vụ của chúng tôi là giúp xây dựng lại thành phố.
Tạo lập hòa bình.
Tuy vậy, đối với những người dân Mosul.
Cuộc sống phía trước còn quá nhiều thử thách.
Khi các cơ sở hạ tầng đều bị hư hỏng.
Cùng việc khan hiếm các nhu yếu phẩm.
Cho việc ổn định cuộc sống.
Gia đình bà Roba cũng như nhiều gia đình khác.
Quay trở về nhà.
Sau khi Mosul được giải phóng khỏi tay nhóm nhà nước Hồi giáo.
Chúng tôi không có bất cứ thứ gì.
Chỉ có trời mới giúp được chúng tôi.
Chúng tôi không có thu nhập.
Các con tôi trước đây đi làm thuê.
Nhưng giờ thì không có công việc nào để làm.
Không chỉ đối mặt với những khó khăn.
Trong việc tái thiết.
Việc đảm bảo an ninh tại Mosul hiện vẫn rất phức tạp.
Theo một chỉ huy lực lượng đặc nhiệm Iraq.
Dù họ đã kiểm soát được khu vực này.
Các binh sĩ vẫn sẽ tiếp tục truy quét.
Để tiêu diệt những phần tử IS còn đang ẩn náu.
và vật liệu nổ bị cất giấu.
Hiện các nhà chức trách Iraq.
Vẫn đang kêu gọi người dân quay trở về một.
Sùn.
Những ngày qua, lễ hội đua trâu nước.
Truyền thống đang diễn ra ở tỉnh Chonburi của Thái Lan.
Hàng trăm nông dân mang những con trâu.
Khỏe mạnh nhất tới lễ hội.
Với mong muốn giành chiến thắng.
Sự kiện này diễn ra.
Với mục đích tôn vinh những con trâu.
Đóng góp cho nền nông nghiệp Thái Lan.
Một trong những nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Để giành chiến thắng.
Trâu cùng với chủ nhân phải chạy và hoàn thành chặng đua.
Trong thời gian ngắn nhất.
Nếu ngã, chủ và trâu đó sẽ thua cuộc.
Để tham gia thi đấu.
Những con trâu sẽ mang theo cày.
Và được buộc vào chủ nhân của chúng thông qua một sợi dây.
Và mặc dù rất chậm chạp trong khi cày ruộng.
Những con trâu lại trở nên nhanh nhẹn.
Khác thường trên đường đua.
Con trâu thắng cuộc có thể được bán với giá khoảng 10.000 đô la Mỹ.
Người dân địa phương cho rằng.
Lễ hội này sẽ nhắc nhở thế hệ trẻ.
Về sự quan trọng của loài trâu đối với người nông dân.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Đã khép lại chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Chúc quý vị và các bạn có một ngày làm việc hiệu quả.